Thưa quý vị, chiến thắng Điện Biên Phủ ngày 7 tháng 5 năm 1954 là một trong những chiến công lừng lẫy của quân và dân Việt Nam.
Trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp, để góp phần tạo nên chiến thắng vẻ vang ấy, biết bao tấm gương đã anh dũng hy sinh.
Dù bom đạn xương tan, thịt nát, không sờn lòng, không tiếc tuổi xanh, một trong những tấm gương dũng cảm chiến đấu.
Vì nước quên thân và hy sinh đúng ngày giải phóng Điện Biên Phủ là anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân liệt sĩ Trần Can.
Đồng chí Trần Can sinh năm 1931, quê ở xã Sơn Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An. Từ nhỏ, đồng chí đã nung nấu quyết tâm đi bộ đội để giải phóng quê hương.
Tháng 5 năm 1951, Trần Can xung phong nhập ngũ và được phân về Trung đoàn 209, Đại đoàn 312, nay là Sư đoàn 312, Quân đoàn 1.
Ngày 13 tháng 3 năm 1954, trong trận đánh cứ điểm Him Lam.
Chiến dịch Điện Biên Phủ, tiểu đội trưởng Trần Can chỉ huy tiểu đội nhanh chóng chiếm lô cốt đầu cầu, rồi đánh thẳng vào sở chỉ huy, thu nhiều vũ khí.
Trần Can cắm lá cờ quyết chiến quyết thắng của Bác Hồ trao tặng lên nóc lô cốt cố thủ của địch ở cứ điểm thứ ba.
Và đó là lá cờ đầu tiên quân ta cắm trên cứ điểm của địch tại chiến trường Điện Biên Phủ.
Vượt qua mưa bom bão đạn của kẻ thù, lá cờ của ta phấp phới tung bay trên cứ điểm.
Như giục giã bộ đội, tạo nên tinh thần quyết chiến, quyết thắng, xông lên tiêu diệt địch.
Tin vui chắc cũng về bên Bác Hồ.
Bác đương cúi xuống bản đồ, chắc là nghe tiếng quân hò quân reo.
Từ khi vượt núi băng đèo, ta đi bác vẫn trông theo hàng ngày.
Tin về mừng thọ đêm nay, chắc vui lòng bác giờ này đợi trông.
Cái trận mà Him Lam ấy.
Thì cái gương Trần Can thì nó động viên anh em ghê lắm.
Dù bất cứ cái khó khăn nào cũng phải hoàn thành.
Tinh thần Điện Biên Phủ thì phải nói là quyết tâm rất cao, quyết thắng.
Cho nên là khó khăn mấy đấy thì dù rằng khó khăn mình cũng tìm cách để mà diệt.
Nó sợ nhất cái tinh thần thôi.
Trần Can đã hy sinh anh dũng khi chỉ huy bộ đội đánh vào sở chỉ huy của tướng Đờ Cát.
Vào sáng ngày 7 tháng.
5 năm 1954 cũng là ngày kết thúc chiến dịch Điện Biên Phủ.
Với những chiến công to lớn, anh hùng Trần Can được Chủ tịch nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Truy tặng huân chương quân công hạng nhì và danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang.
Là một trong 16 cán bộ chiến sĩ được Quốc hội tuyên dương danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân trong chiến dịch Điện Biên Phủ lịch sử.
Sự chiến đấu, hy sinh anh dũng và lòng yêu nước nồng nàn của anh.
Mãi mãi là tấm gương sáng cho thế hệ mai sau luôn ghi nhớ và noi theo.